Năm 2019, nền kinh tế thế giới có nhiều biến động, tăng trưởng chậm lại.
Tuy nhiên, kinh tế Việt Nam vẫn duy trì được sự tăng trưởng nhờ các yếu tố hỗ trợ tích cực.
Từ môi trường kinh tế vĩ mô ổn định, các rào cản về thể chế, chính sách từng bước được tháo gỡ.
Và tạo động lực để thúc đẩy doanh nghiệp phát triển.
Đây sẽ là động lực quan trọng và tạo đà cho tăng trưởng kinh tế vào năm 2020.
Các chuyên gia cho rằng điểm nổi bật trong năm 2019 vừa qua là sự bứt phá của khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Trong thời gian vừa rồi thì phải nói rằng là kinh tế tư nhân trong nước.
Cả về xuất khẩu, cả về đầu tư gia tăng với một tốc độ cao hơn nhiều so với đầu tư nước ngoài.
Và chắc chắn nó đã trở thành động lực tăng trưởng cho 2019 và những năm tiếp theo.
Theo các chuyên gia.
Năm 2020 sẽ tiếp tục là một năm khó khăn của nền kinh tế toàn cầu.
Do vậy, muốn tăng trưởng tốt, Việt Nam cần tập trung vào vấn đề cải cách thể chế trong nước.
Năm 2016, Việt Nam đã thành công khi cắt giảm điều kiện kinh doanh.
Tuy nhiên, hiện theo thống kê của VCCI, vẫn còn 25 điểm trồng chéo trong pháp luật đầu tư kinh doanh cần phải cải cách.
Nếu tập trung giải quyết các điểm nghẽn về luật pháp liên quan đến đầu tư kinh doanh.
Thì đây sẽ là điểm đột phá lớn trong năm.

Tôi cho là.
Vấn đề quan trọng chính phủ phải sửa đổi, phải có một cái giải pháp để ưu đãi, hỗ trợ cho cái khu vực doanh nhân, doanh nghiệp tư nhân Việt Nam phát triển.
Và đấy mới là cái lực lượng chính của đất nước.
Xử lý những hạn chế về huy động tài chính cho doanh nghiệp cần nhận được sự quan tâm cao nhất của các nhà hoạch định chính sách.
Nếu Việt Nam muốn tiếp tục quỹ đạo tăng trưởng nhanh và bao trùm hướng tới trở thành quốc gia thu nhập cao trong những thập kỷ tới.
Bên cạnh tín hiệu lạc quan từ khu vực kinh tế tư nhân, những thách thức cho kinh tế Việt Nam năm 2020 là rất lớn.
Năm 2020, kinh tế thế giới dự báo tiếp tục giảm tốc và bất định.
Với diễn biến chính trị Mỹ, Iran như hiện tại, lạm phát có thể sẽ gia tăng.
Trong khi đó, tăng trưởng chung công nghiệp quý tư năm 2019 đã chững lại.
Xu hướng thương mại thế giới tiếp tục giảm sút thì Việt Nam sẽ cần phải cẩn trọng và nỗ lực nhiều hơn để tăng trưởng.